Thưa quý vị, sau khi áp dụng các biện pháp hạn chế di chuyển để chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh nhận định 2/3 lượng phương tiện trên đường hiện nay là nhân viên giao nhận.
Nhu cầu vận chuyển hàng thiết yếu qua kênh này vẫn ở mức cao trong thời gian tới.
Vì vậy, thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành nhiều biện pháp về việc kiểm soát định danh.
Cũng như bắt đầu tiêm vaccine cho nhóm đối tượng này.
Từ khi áp dụng chỉ thị 12, các shipper tp hcm chỉ được phép vận chuyển mặt hàng thiết yếu.
Được Bộ Công Thương quy định. Đồng thời, lực lượng giao nhận này phải đăng ký hoạt động.
Trong một hoặc một số quận huyện nhất định, không còn giao trên địa bàn rộng như lúc trước. Quy định như 6 giờ chiều nay, ví dụ như là những không cho.
Ra đường nữa thì trên app nó sẽ thông báo cân nhắc những tài xế nên bấm chữ nhận hàng, còn nhắm không được thì để cho trôi qua hoặc là hủy, còn không là mình tắt máy mình đi về. Là những cái khung giờ mình nhắm kịp giờ thì mình đi, còn không kịp giờ thì mình không đi, không nhận hàng. Mình kiểm tra được và mình có quyền yêu cầu từ chối những cái mặt hàng không cần thiết.
Tại vì cơ quan chức năng không cho.
Khi nhận cuộc gọi mình trước mắt thì có thể mình sẽ điện cho người gửi là mình giao cái gì.
Nếu mà người gửi không nói thì có thể mình hủy tại chỗ luôn cũng được, không cần phải tới nơi.
Do là đối tượng được phép hoạt động trong thời gian giãn cách xã hội.
Đã xuất hiện tình trạng một số người thuê trang phục shipper để di chuyển.
Các lực lượng tại chốt kiểm soát dịch tại tp hcm hiện nay.
Yêu cầu các nhân viên giao nhận phải trình được thẻ nhận diện hoặc mã QR định danh.
Một là có thẻ, hai là giấy thông hành.
Grab gửi mail về cho mình, gửi mail rồi mình in ra, gửi qua điện thoại mình.
Thứ nhất là app, thứ hai là tin nhắn của Sở Công Thương.
Rồi một cái mã QR code của bên phía công ty cấp.
Thì khi mà mình di chuyển qua những khu vực mà có các lực lượng chức năng kiểm tra.
Thì mình sẽ trình cái đó ra.
Mình thấy các anh giống như là cũng nhanh nhẹn, càng lúc càng nhanh hơn rồi.
Ví dụ như là chuyện kiểm tra app rồi mình trình.
Thì nó mất.
Khoảng chắc từ khoảng 2-3 phút.
Về giải pháp lâu dài bảo vệ sức khỏe của nhóm đối tượng này cũng như cộng đồng.
Nhóm lái xe công nghệ giao nhận đầu tiên đã được tiêm vaccine.
Đợt đầu tiên có khoảng 250 tài xế.
Các hãng giao nhận vẫn tiếp tục nhận đơn đăng ký từ đối tác.
Để nhanh chóng đạt tỷ lệ tiêm vaccine cao nhất có thể.
Những đối tượng này là những đối tượng rất là có nhiều nguy cơ.
Tại vì họ tiếp xúc với nhiều khách hàng.
Cho nên nếu như chúng ta triển khai cho cái đối tượng rapper này.
Để họ được chích ngừa, đó là một cái chính sách rất là nhân đạo.
Và tạo điều kiện cho những người rapper này có thể sắp tới.
Họ tham gia vào cái công việc của họ hàng ngày được.
Nếu như họ chưa tiêm chủng thì nó sẽ đưa đến nguy cơ rất là cao lây nhiễm.
Mỗi lần mà nghe thông tin thì cuối buổi hoặc là cuối ngày.
Thành phố mình cứ mỗi một ngày tăng lên 5 đến 6.
Ca thì mỗi một lần về thì cũng rất là lo lắng.
Không biết là hôm nay mình tiếp xúc với bao nhiêu người như vậy.
Thì có ai là F0, F1 thì không được tiêm chủng an toàn hơn khi đi công tác.
Tại vì không những là tiếp xúc nhiều mà sợ lây bệnh cho khách hàng.
Cũng liên quan chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín, chiều tối ngày 28 tháng 7.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ đẩy nhanh tiến độ.
Bằng cách mở các điểm tiêm sau 18 giờ với bộ nhận diện.
Để người tiêm và được tiêm có thể di chuyển.
Chủ yếu là diễn ra ở từng phường, mỗi phường có ít nhất.

Chỉ có những người trên.
65 tuổi, những người bệnh nền thì phải tiêm ở bệnh viện, cho nên là cũng xác định trên.
với những số lượng với số lượng mà con người cũng thể
Chiều ngày 28 tháng 7, Bộ Thông tin Truyền thông cũng có đề xuất.
Cần duy trì đội ngũ shipper để đảm bảo thực hiện mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch bệnh vừa đảm bảo phát triển kinh tế xã hội.
Bộ Công Thương cũng ủng hộ đề xuất này.
Bộ Công Thương cho rằng để duy trì cần sự chung tay của các sàn thương mại điện tử.
Các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh trong việc thống kê nhân lực giao hàng của từng đơn vị.
Từ đó tập trung ưu tiên tiêm vaccine cho đội ngũ này.
Đảm bảo tuân thủ các quy định về phòng chống dịch.